Và việc chuyển đổi rác thải thành năng lượng tại nước ta đang và sẽ trở nên phù hợp với nhu cầu của thế giới.
Việc chuyển đổi chất thải rắn thành năng lượng đóng góp vào tiến trình đạt được các mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc.
Như năng lượng sạch và có giá trị hợp lý, công việc phù hợp và tăng trưởng kinh tế, các thành phố và cộng đồng bền vững cũng như hoạt động khí hậu.
Biến rác thải thành điện năng hay đầu tư mô hình điện từ rác là hướng đi mà một số doanh nghiệp đã thực hiện.
Thế nhưng từ dự án đến thực tiễn là một quãng đường nhiều khó khăn, bởi có làm thì mới thấy là việc tái chế rác tại nước ta còn tồn tại rất nhiều bất cập.
Đầu tư nguồn vốn và công nghệ vẫn là chưa đủ, bởi hiện nay nước ta vẫn đang thiếu sự đồng bộ trong hoạt động phân loại, thu gom và vận chuyển rác.

nhà máy xuyên lý chất thải tại bãi đông
nhà máy xuyên lý chất thải tại giác nam sơn này đã đi vào hoạt động khoảng ba năm
Toàn bộ phần thiết bị của nhà máy được nhập khẩu và chuyển giao công nghệ từ Nhật Bản.
Dự án có công suất xử lý 75 tấn một ngày với chất thải công nghiệp và chất thải nguy hại, đồng thời tận dụng nhiệt phát điện với công suất 1.930 kW.
Lượng điện này một phần sẽ được phục vụ cho hoạt động của nhà máy, phần còn lại sẽ hòa lưới điện quốc gia phục vụ nhân dân trên địa bàn.
Hệ thống xử lý chất thải công nghiệp để phát điện này là mô hình kiểu mẫu đầu tiên tại Việt Nam áp dụng công nghệ lò đốt tiên tiến của Nhật Bản để tái sử dụng nguyên liệu chất thải và biến thành điện năng.
Nhà máy đi vào hoạt động đã góp phần nâng cao hiệu quả sử dụng năng lượng và bảo vệ môi trường thông qua việc xây dựng các hệ thống lò đốt và xử lý làm sạch khí thải, thu hồi nhiệt và máy phát điện sử dụng công nghệ tua bin hơi nước để sử dụng rác thải công nghiệp cho sản xuất điện năng tại thành phố Hà Nội.
Ngoài ra, nhà máy sẽ góp phần giảm thiểu áp lực tới các bãi chôn lấp chất thải rắn trên địa bàn thành phố, xử lý triệt để khối lượng chất thải công nghiệp và chất thải nguy hại của Hà Nội cũng như khu vực lân cận.
Năng lượng sản sinh từ nhà máy cũng được dùng để cấp điện cho khu liên hợp xử lý chất thải Nam Sơn, góp phần giảm gánh nặng về việc thiếu hụt điện năng của thành phố.
Tuy nhiên, hạn chế của nhà máy chính là không xử lý được chất thải rắn sinh hoạt, vốn là nguồn thải lớn nhất gây ô nhiễm môi trường. Chúng ta đang thực hiện một cái chiến lược quản quốc gia về quản lý hợp chất thải rắn đến năm 2025, tầm nhìn đến năm 2050. Nó lớn ở chỗ là chúng ta đã có cái công.